Thưa quý vị, các già làng trưởng bản nghệ nhân, người có uy tín không ngừng nêu gương sáng cho con cháu và cộng đồng.
Thực sự là những nhân tố tích cực trong việc bảo tồn, phát huy, trao truyền các giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể của dân tộc.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại buổi gặp mặt già làng trưởng bản nghệ nhân.
Người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số vừa diễn ra vào chiều nay tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vui mừng, xúc động được gặp gỡ 128 ngọn lửa tiêu biểu là những già làng, trưởng bản, người có uy tín.
Những người luôn gương mẫu đi đầu trong thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tích cực vận động đồng bào, giáo dục con cháu trong dòng họ và cộng đồng tham gia bảo vệ các giá trị di sản văn hóa của dân tộc.
Là cầu nối truyền tải tâm tư nguyện vọng của bà con dân tộc đến các cấp chính quyền.
Những nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú luôn nặng lòng với văn hóa truyền thống, văn hóa nguồn cội.
Cùng với biểu dương những kết quả quan trọng mà những già làng, trưởng bản, nghệ nhân, người có uy tín trên cả nước đóng góp.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng chỉ rõ, trào lưu đô thị hóa nông thôn cùng với quá trình hội nhập, giao thoa giữa các nền văn hóa.
Đã làm không ít giá trị bản sắc văn hóa truyền thống của các dân tộc có biểu hiện mai một.
Nhiều giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc ít người chưa được bảo tồn và phát huy đúng mức, có dân tộc đã không còn mô hình cư trú làng bản truyền thống.
Nhiều di sản bị xâm hại.
Việc phát triển công nghiệp văn hóa, gắn kết khai thác văn hóa, gắn với phát triển du lịch, gia tăng giá trị kinh tế, cải thiện đời sống chưa thực sự hiệu quả, thiếu cách làm mang tính đột phá.
Đặc biệt, những biểu hiện phi văn hóa, phản văn hóa diễn biến ngày càng phức tạp.
Một bộ phận lớp trẻ có biểu hiện xa rời bản sắc văn hóa dân tộc, để thực hiện tốt các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về phát triển văn hóa, xây dựng con người Việt Nam trong thời kỳ mới.
Phát huy mạnh mẽ hơn nữa vai trò giữ lửa và truyền lửa của các già làng, trưởng bản, nghệ nhân, người có uy tín.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch và các bộ ngành cơ quan địa phương tiếp tục nâng cao nhận thức, hoàn thiện thể chế, phát huy dân chủ trong phát triển văn hóa, huy động mọi nguồn lực, nhất là hợp tác.
Công tư, khuyến khích sự tham gia tích cực của toàn dân, cộng đồng doanh nghiệp để phát triển văn hóa, phát triển mạnh mẽ các ngành công nghiệp văn hóa, khuyến khích mọi sự tìm tòi, tôn trọng tự do sáng tạo.
Tôi cũng tha thiết mong muốn và tin tưởng rằng các già làng trưởng bản, nghệ nhân, người có uy tín sẽ tiếp tục phát huy những kết quả đạt được với quyết tâm cao hơn, nỗ lực lớn hơn, hành động nhiều hơn để khắc phục bằng được những cái khó khăn.
tháo gỡ những cái vướng mắc, vượt qua những cái thách thức, không ngừng nêu gương sáng cho các con, các cháu, các thế hệ đi sau và cộng đồng thực sự là những nhân tố tích cực trong việc bảo tồn, phát huy, trao truyền, gìn giữ các giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể của dân tộc chúng ta.
Cùng với đó là nghiên cứu, hoàn thiện và triển khai hiệu quả chính sách ưu đãi.
Để khuyến khích già làng, trưởng bản, nghệ nhân, người có uy tín, thực hiện hiệu quả chính sách đại đoàn kết dân tộc của Đảng, Nhà nước, tăng cường sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cùng nhau tô thắm nét đẹp của nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc, khơi dậy mạnh mẽ khát vọng xây dựng đất nước hùng cường, thịnh vượng, người dân thêm ấm no, hạnh phúc, xứng đáng với truyền thống nghìn năm văn hiến và anh hùng của dân tộc ta.